theo thống kê trong năm hai nghìn mười tám tổng số khách du lịch đến hà nội đạt hơn hai mươi sáu triệu lượt khách tăng chín ba so với năm hai nghìn mười bảy

Là ông Timo Kups, du khách đến từ Frankfurt, Cộng hòa Liên bang Đức. Theo thống kê, trong năm 2018, tổng số khách du lịch đến Hà Nội đạt hơn 26 triệu lượt khách, tăng 9,3% so với năm 2017, trong đó khách du lịch quốc tế đạt hơn 5,7 triệu lượt, khách du lịch quốc tế đến Hà Nội từ gần 190 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó khách từ các quốc gia châu Á chiếm khoảng 60% và du khách đến từ các quốc gia châu Âu chiếm khoảng
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết toàn thành phố Hà Nội đã tiêm bổ sung vaccine sởi Rubella.
Được trên 554.000 trẻ trong chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi Rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi, đạt tỷ lệ 91,04%.
20 trên 30 quận, huyện, thị xã đã đạt tỷ lệ tiêm trên 95%, trong đó đạt cao nhất là huyện Thạch Thất với tỷ lệ.
99,5. Chiến dịch tiêm không ghi nhận trường hợp nào bị tai biến nặng hoặc sự cố sau tiêm.
Tuy nhiên, khu vực nội thành còn có một số đơn vị có tỷ lệ tiêm thấp, nguyên nhân do cha mẹ không cho trẻ đi tiêm bổ sung.
Bởi chưa hiểu hết lợi ích và sự cần thiết của chiến dịch tiêm bổ sung đợt này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội khuyến cáo để tăng cường miễn dịch cho cá nhân và cộng đồng.
Từ đó ngăn chặn dịch sởi bùng phát tại Hà Nội sau chu kỳ 4 đến 5 năm, các bậc phụ huynh hãy đưa con đi tiêm bổ sung vaccine sởi rubella.
Kể cả trẻ đã tiêm chủng đầy đủ vaccine phòng bệnh sởi theo lịch thường xuyên.
Hà Nội hiện có 70 cụm công nghiệp đang hoạt động với diện tích hơn 1.330 ha, gồm khoảng 3.100 cơ sở sản xuất đang hoạt động.
Nộp ngân sách nhà nước 8 tháng năm 2018.
Khoảng 631 tỷ đồng, thu hút khoảng 60.000 lao động.
Hiện thành phố đang thẩm định hồ sơ đề nghị thành lập 9 cụm công nghiệp với diện tích khoảng 230 ha.
Theo Sở Công nghiệp Hà Nội, xu hướng đầu tư vào các khu công nghiệp, cụm công nghiệp của Hà Nội là đầu tư công nghệ cao, công nghệ sạch, phát triển bền vững.
Cho nên các doanh nghiệp sẽ tăng vốn đầu tư vào một đơn vị diện tích đất bằng việc tăng mật độ sử dụng đất, đầu tư thiết bị công nghệ cao.
Đầu tư dây chuyền đồng bộ, sử dụng công nghệ thông tin trong điều hành sản xuất, qua đó tăng hiệu quả sử dụng đất.
Thưa quý vị và các bạn, tận dụng lợi thế về điều kiện tự nhiên, nhiều địa phương của Hà Nội đang phát triển các loại cây ăn quả.
Trở thành đặc sản nổi tiếng trong và ngoài nước như cam canh, bưởi diễn, nhãn chín muộn.
Để nâng cao năng suất, chất lượng, tăng giá trị cho cây ăn quả, Hà Nội đang tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao.
Xây dựng thương hiệu cho những sản phẩm đặc sản trái cây của các địa phương.
Đó cũng là nội dung chính của phóng sự Thủ đô ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năm nay là năm thứ 10 gia đình ông Bùi Quốc Hòa ở thôn Gia Tự, Kim Sơn, Gia Lâm, Hà Nội chuyển đổi trồng chuối.
Từ ngày chuyển đổi từ cây ngô, cây đỗ sang cây chuối, cuộc sống của gia đình ông khấm khá hẳn lên.
Ông mạnh dạn thầu thêm đất của thôn và gom ruộng của bà con nông dân mở rộng diện tích trồng chuối.
Gia đình ông được xã tổ chức cho học tập lớp trồng cây có múi và chuối để nâng cao hơn kỹ thuật trồng trọt, tăng năng suất và chất lượng quả.
Thì cái quy trình của cái cây chuối thì thực sự báo cáo các đồng chí là nó cũng đơn giản thôi, không có gì là ấy cả, chỉ có gia đình thì áp dụng coi như là dùng hữu cơ nhiều, dùng hữu cơ nhiều vì căn bản là chủ yếu là đỗ tương với cả do cho ăn vào.
Thế là cứ một sào chuối là thường thường chúng tôi trồng được 85 đến 90 cây chuối tiêu.
Với bình quân bây giờ giá chuối như bây giờ là chúng tôi đang cân hiện thời là 6.000 thì buồng chuối nó khoảng 22 cân thì cũng được hơn 100.000.
Thì tôi thấy nói chung là cái hiệu quả là cũng thấy là so với gia đình, kinh tế gia đình như thế này là tạm được.
Khác với trước kia trồng tự phát.
Manh mún nhỏ lẻ theo cái lối cũ của các cụ ngày xưa.
Giờ đây toàn bộ vườn chuối của ông Hòa đã được áp dụng theo chuẩn mô hình VietGAP.
Kết quả, buồng chuối quả đều và to hơn, chất lượng khác hẳn so với trước.
Chúng ta nhìn thấy cái hiệu quả so với cách đây 3 4 năm về trước nó rõ rệt hơn nhiều.
Mà có sản lượng nó gấp đôi gấp ba trước.
Trước cái buồng chuối nó chỉ được khoảng dòng thông thường nó chỉ được khoảng 10 15 cân thôi.
Nhưng bây giờ mình áp dụng như này thì cái buồng chuối của mình nó lên được khoảng hơn 20 cân.
Cũng giống như ông Hòa, ông Trần Văn Bình, thôn Báo Đáp, xã Kiều Kỵ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Đã mạnh dạn chuyển đổi cây trồng kể từ năm 2008 khi xã có chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Từ năm 2008, cánh đồng báo đáp này vốn là chuyên độc canh cây lúa, trồng rất kém hiệu quả.
Ông Bình đã sưu tầm các loại giống cây chuẩn mà nguồn gốc là giống cam xã Đoài về trồng ở khu vực này.
Và việc trồng chuyển đổi sang cây ăn quả.
Ông cũng đã áp dụng trồng theo quy trình VietGAP.
Và cho tới những năm 2017 thì Trung tâm Chứng nhận VietGAP của thành phố Hà Nội thuộc Sở Nông nghiệp.
Đã chứng nhận cho toàn bộ cánh đồng thôn Báo Đáp này với trên 40 hectare thì.
Trong đó là 20,2 ha đạt các quy chuẩn quy trình VietGAP.
Trước đây thì trồng cái kinh nghiệm trồng không ít, trồng rất là ít.
Thì chúng tôi cũng được qua những lớp tập huấn của Hội Nông dân huyện rồi xã tổ chức.
Thì được học về kỹ thuật chăm sóc cây trồng.
Theo cái quy trình và đặc biệt là áp dụng cái quy trình trước đây là tưới nước thì nó tràn lan.
Thế rồi phun thuốc nó cũng không theo bốn đúng.
Có những loại thuốc nó không được theo đúng kỹ thuật.
Thế khi áp dụng quy trình VietGAP thì đặc biệt là việc giống cây thì chúng tôi đã có nguồn gốc rõ ràng.
Được Viện Khoa học, được Viện Rau quả công nhận đó là giống cây chuẩn đầu dòng.
Cam Vinh và cam Đường Canh là hai cái cây mà mũi nhọn.
Cho phát triển nghề làm vườn ra đồng.
Đối với vai trò nông dân chúng tôi trước khi đấy là đầu tiên chúng tôi phải có một cái buổi tuyên truyền.
Để làm sao hội viên nắm được chủ trương chính sách.
Thế rồi là nhận thức được những các cái điều kiện kinh tế.
Với vai trò của nông dân thì báo cáo các đồng chí là chúng tôi đã mở rất nhiều lớp tập huấn.
Cho các hội viên nông dân là cách chăm sóc trồng.
Rồi là bảo vệ thực vật.
Với một cái tiêu chuẩn là hướng VietGAP, cho nên là những cái thành quả những năm vừa rồi thì mỗi một sào cam.
Mỗi gốc cam thì cho năng suất rất là cao.
Về kỹ thuật, các hộ gia đình sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật, phân bón có nguồn gốc xuất xứ rất rõ ràng.
Đặc biệt, phân bón sử dụng đều có nguồn gốc hữu cơ, thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc sinh học và cũng rất hạn chế phun.
Và chủ yếu là đúng lúc, đúng thuốc, đúng nồng độ và đúng cách.
Vì vậy, quá trình phun thuốc giảm đi rất nhiều, làm cho sản phẩm an toàn, hệ thống tưới tiêu khắp cánh đồng.
Đáp ứng kịp thời nhu cầu nước của cây.
Trong thời gian này, cam bắt đầu vào chín thì gia đình ông Bình đã hoàn toàn dừng phun thuốc.
Chỉ những khu ruộng nào thu hoạch xong, bắt đầu vào thời kỳ chăm sóc, chuẩn bị cho vụ mới thì ông mới phun thuốc chống sương.
Để bảo đảm giữ đọt lá tránh dày dệp.
Từ nay cho đến Tết gần như là vườn cam này không sử dụng một loại thuốc nào, kể cả sinh học lẫn hóa học.
Cái cát này thì không đơn giản đâu, nói chung là phải đi tập huấn đấy, tập huấn rồi là kể cả những cái quản lý về hàng ngày.
Của cái đồng chí bảo vệ thực vật là phải có hàng ngày có mặt ở đây để kiểm soát toàn bộ những cái việc mà phun phòng.
Rồi cũng như là cái phân bón, nước tưới nữa. Chứ ngày trước thì bơm tưới nhưng bây giờ chúng tôi phải khoan giếng.
Phải kiểm tra cái nguồn nước ở ngầm nữa thì nó có đảm bảo không, chứ không phải đơn giản. Làm cái là rất khó.
Nhưng mà ngược lại, đã được công nhận VietGAP rồi thì.
Năng suất rồi cái giá trị của cái sản phẩm đó được tăng rất nhiều.
Quả kinh tế thứ nhất là tôi thấy là người lao động nó đỡ đi công việc rất nhiều.
Bởi trước đây phun thuốc có thể một năm hơn chục lần, bây giờ chúng tôi phun thuốc một năm bảo vệ thực vật.
Chỉ độ tầm độ 4 đến 5 lần là cùng thôi. Như vậy cái số lượng phun thuốc giảm đi.
Hiệu như vậy đương nhiên là cái ngày công lao động thì tiền chi phí nó ít đi.
Và cái thứ hai, chúng tôi lắp đặt các hệ thống tưới tự động đó.
Thì như vậy cũng đỡ được người ngày công lao động.
Có thể nói, nhờ áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Hiệu quả đem lại không hề nhỏ cho các hộ dân tại Hà Nội.
Những vườn ổi tại Đông Dư trước đây chỉ thuần túy theo mùa vụ.
Mỗi năm chỉ vào tháng 7 mới là mùa ổi.
Nhưng bà con nông dân tác động khoa học kỹ thuật vào thì không chỉ là một vụ nữa mà là bốn vụ quanh năm.
Khi người dân người ta đã ứng dụng cái khoa học kỹ thuật vào thì người ta đã có cái thu nhập cao, cải thiện đời sống.
Trước đây thì như tôi đã nêu, thu nhập chỉ có một vụ thôi nhưng bây giờ nó là có 4 vụ.
Do vậy là cái điều kiện phát triển kinh tế và thu nhập của người dân nó được cao lên.
Nó sẽ được cải thiện hơn.
Cái hướng đi sắp tới thì chúng tôi có quy hoạch vùng chuyên canh.
Và có cái quan tâm đầu tư hỗ trợ về cái khoa học kỹ thuật.
Thứ hai nữa là về các điều kiện về sản xuất.
Ví dụ như là hệ thống mương rồi là tưới, hệ thống nước tưới, rồi mương tiêu.
Thì hiện nay là chúng tôi đang đầu tư cái hệ thống giếng khoan.
Để sử dụng cái nước giếng khoan để tưới cho cây ổi.
Để việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp được đẩy nhanh và hiệu quả tại Hà Nội.
Có thể nói, vai trò của hội nông dân là rất lớn.
Hội nông dân đã tập trung vào việc kết nối giữa hội nông dân với các nhà khoa học.
Các doanh nghiệp với các đơn vị tiêu thụ sản phẩm.
Đối với việc kết nối giữa nông dân với nhà khoa học thì hội tập trung vào việc giúp cho nông dân hiểu.
Nắm bắt và biết ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật mới có giá trị kinh tế cao.
Bên cạnh đó, biết áp dụng các thành tiệu của khoa học công nghệ, đặc biệt là công nghệ sinh học.
Trong quá trình sản xuất, trồng trọt và chăn nuôi.
Chúng tôi cũng phải tập trung giúp cho nông dân nắm vững các kiến thức khoa học kỹ thuật.
Và ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong quá trình thu hoạch, bảo quản, chế biến sau thu hoạch.
Đây là một cái nội dung hết sức là quan trọng.
Bởi vì chúng ta hiện nay là sản xuất nhưng cái bảo quản và chế biến sau thu hoạch còn rất hạn chế.
Đây là một nội dung mà Hội Nông dân chúng tôi sẽ tập trung để ứng dụng các khoa học công nghệ.
Trong cái quá trình bảo quản nông sản, đặc biệt là cây ăn quả, các loại rau, rồi thực phẩm sau thu hoạch.
Hội đã tập trung phổ biến tuyên truyền cho nông dân nắm được ý nghĩa vai trò quan trọng.
Của công tác ứng dụng khoa học công nghệ và sản xuất ra sản phẩm của mình.
Phải có được thương hiệu để người tiêu dùng biết đến, người tiêu dùng tin dùng.
Thông qua đó để có thể đẩy mạnh quá trình tiêu thụ sản phẩm.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng tiếp tục phối hợp với Sở Khoa học Công nghệ.
Các cơ quan chức năng của thành phố giúp cho nông dân xây dựng cái thương hiệu sản phẩm của mình.
Và trong thời gian tiếp theo chúng tôi sẽ tập trung vào cái hoạt động này.
Bởi vì nông sản trên địa bàn thành phố Hà Nội là rất phong phú, rất đa dạng và có cái giá trị.
Kinh tế cao, nhất là những cái sản phẩm mà được ứng dụng khoa học công nghệ.
Phát triển cây ăn quả không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng ngày càng cao của người dân thủ đô.
Bảo đảm môi trường xanh sạch đẹp mà còn nâng cao thu nhập, phát triển kinh tế cho các hộ nông dân.
Hiện nay, toàn thành phố đã xây dựng được 12 nhãn hiệu tập thể.
Nhìn chung bước đầu, các mô hình này cho hiệu quả tích cực.
Thu nhập đạt từ 800 triệu đồng cho đến hàng tỷ đồng một hectare.
Thời gian tới, để nâng cao hiệu quả hơn nữa.
Người nông dân cần hướng đến liên kết sản xuất theo mô hình tổ hợp tác.
Hợp tác xã để tạo ra lượng sản phẩm lớn, chất lượng đồng đều.
Tích cực kết nối với các doanh nghiệp để ổn định đầu ra cho sản phẩm.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong chuỗi các hoạt động tri ân khách hàng.
Mới đây, Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã triển khai chương trình Thắp sáng niềm tin.
Với các hoạt động sửa chữa.
Và lắp đặt hệ thống điện miễn phí cho 2.100 hộ nghèo.
Gia đình chính sách trên địa bàn thủ đô.
Đây là một trong những hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Giúp các hộ dân dùng điện an toàn, bảo đảm điều kiện sinh hoạt, phát triển kinh tế và sản xuất.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hoạt động có ý nghĩa này qua ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Cùng với nhiệm vụ nâng cao chất lượng dịch vụ của ngành điện hướng đến quyền và lợi ích của người dân.
Hàng năm EVN Hà Nội đều triển khai các hoạt động nhằm tri ân tới khách hàng.
Như vệ sinh công nghiệp miễn phí trạm biến áp cho 150 khách hàng lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội, lắp đặt miễn phí điện mặt trời áp mái.
Cho 10 hộ gia đình thương binh liệt sĩ, các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt.
Chương trình sửa chữa thay mới đường dây, đèn led miễn phí cho 2.100 khách hàng là hộ gia đình nghèo.
Gia đình chính sách đã được Tổng Công ty Điện lực Hà Nội triển khai.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực đối với các hộ gia đình khó khăn.
Thực hiện sự chỉ đạo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng ty thành phố Hà Nội.
Thì tháng 12 hàng năm thì ngành điện lấy cái tháng đó là cái tháng tri ân khách hàng.
Với mục đích là tri ân và cũng là giới thiệu đến quý khách hàng là được biết và truyền thông tới cộng đồng.
Làm sao là những cái công việc đã làm của ngành điện và ngành điện cũng muốn tới là hướng tới an sinh xã hội.
Chung tay chia sẻ cùng với cộng đồng để làm sao là các hộ dân là với được đảm bảo cung cấp điện với chất lượng tốt nhất.
Và hai nữa là dịch vụ của điện lực được đi sâu và rộng đến từng người dân.
Gia đình chị Bùi Thị Huyền là một trong những hộ khó khăn trên địa bàn Phú Mãn, huyện Quốc Oai.
Đường dây điện của gia đình đã cũ nát, các thiết bị điện hầu như hỏng không sử dụng được, nhiều lần muốn sửa chữa.
Nhưng do hoàn cảnh khó khăn nên vẫn chưa thể nâng cấp, cải tạo hệ thống điện trong nhà.
Hôm nay chị rất xúc động và vui mừng khi được công ty điện lực Quốc Oai đến sửa chữa và thay mới hệ thống điện miễn phí.
Giúp chị bớt đi một khoản chi phí sửa chữa hệ thống điện của gia đình.
Trước đây thì hệ thống điện nó hay bị nhảy át đấy ạ.
Và bây giờ được bên công ty điện lực về sửa là nó đã khỏi rồi ạ và sử dụng rất là tốt.
Bên công ty đã tuyên truyền những cái về an toàn điện đấy ạ.
Tôi cảm thấy rất là cảm ơn bên công ty điện lực đã về sửa chữa hộ gia đình ạ.
Còn đây là gia đình nhà bà Đinh Thị Ngân cũng như gia đình chị Huyền.
Bà Ngân là một trong 70 hộ gia đình khó khăn trên địa bàn huyện Quốc Oai được lựa chọn để thay mới.
Sửa chữa đường điện.
Hôm nay các bác thợ điện đến để lắp điện sáng cho gia đình ạ.
Trước hết là tôi cũng xin cảm ơn tất cả bên điện của nhà nước.
Thế là cũng về để quan tâm đến hỗ trợ gia đình nhà tôi rất là khó khăn.
Thế thì hỗ trợ về thì tôi không biết nói gì cả, tôi chỉ biết là cảm ơn.
Các hộ gia đình được lựa chọn để sửa chữa, cải tạo, nâng cấp hệ thống điện.
Đều là những hộ có hoàn cảnh khó khăn, nhà cửa xuống cấp, đa phần đường dây điện.
Thiết bị điện trong nhà của những hộ dân này đã hỏng hoặc cũ nát.
Nhiều đoạn dây điện bị đứt, hở gây mất an toàn cho người dân khi sử dụng điện.
Trong những năm gần đây thì địa phương được nhà nước cũng như là ngành điện.
Đầu tư cơ bản về cái đường điện của địa phương và nâng cấp đường điện cũng như là hộ gia đình.
Bà con nhân dân trong toàn xã. Và đối với cái việc mà tri ân khách hàng đến các hộ nghèo.
Và các hộ cận nghèo trong xã thì việc này được chính quyền địa phương cũng như bà con nhân dân.
Cũng như là các hộ nghèo trong toàn xã đón nhận rất là ủng hộ.
Việc mà nâng cấp đường điện thì giúp cho bà con nhân dân là phát triển ổn định kinh tế.
Trước đây thì cái đường điện nó kém thì thường xuyên là mất điện và nó ảnh hưởng đến cái việc.

Phục vụ sản xuất.
Và chúng tôi cũng mong muốn là trong.
Những năm tiếp theo thì các cấp.
Các ngành và nhất là ngành điện.
Sẽ quan tâm hơn nữa.
Đến những hộ nghèo, hộ chính sách.
Trong địa bàn xã Phú Mãn.
Trong cái tháng tri ân khách hàng.
Hàng năm thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Lấy ngày tháng 12.
Hàng năm là cái tháng tri ân.
Thì ở đây thì trong cái tháng tri ân thì.
Có rất nhiều hoạt động của ngành điện.
Thì đặc biệt tiêu biểu là.
Trong dự án Nghi Ân thì các điện lực.
Đồng loạt triển khai là tri ân đến các hộ.
Gia đình nghèo, hộ gia đình chính sách.
Và hộ có công với đất nước.
Điện lực cũng sẽ thực hiện là thay dây.
Và bóng đèn led miễn phí cho tất cả các hộ.
Cái phần đầu tư.
Thì điện lực sẽ đầu tư toàn bộ.
Dây dẫn trong nhà, hệ thống đèn.
Bóng đèn bảng điện và.
Thiết bị đóng cắt và dây dẫn.
Điện lực sẽ thực hiện là thay từ phía dưới.
Công tơ vào đến tận trong nơi sử dụng điện.
Khách hàng. Thứ hai nữa là tuyên truyền.
Về sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Và an toàn. Và thứ ba nữa là tuyên truyền.
Để các hộ dân họ biết là.
Thì tháng 12 là tháng.
Ngành điện đấy là cái tháng tri ân.
Để làm sao là tri ân đến khách hàng.
Cũng được biết đến cái cộng đồng.
Của trong toàn khu dân cư.
Việc thực hiện sửa chữa điện.
Miễn phí cho các hộ nghèo, gia đình.
Chính sách trên địa bàn đã trở thành một.
Trong những hoạt động thường niên được EVN Hà Nội.
Quan tâm triển khai. Năm 2018.
Là năm thứ tư liên tiếp EVN Hà Nội.
Tổ chức các hoạt động tri ân khách.
Hàng sử dụng điện thông qua những chương trình.
Ý nghĩa này sẽ góp phần giúp các hộ dân.
Được dùng điện an toàn, bảo đảm điều kiện.
Sinh hoạt, từ đó phát triển kinh tế.
Và ổn định đời sống của nhân dân.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã.
Khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này.
Của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.